Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Tại buổi tiếp, thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh ngài Thủ tướng thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng nhận thấy Singapore luôn duy trì là đối tác đầu tư và thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Để đẩy mạnh hơn nữa hợp tác thương mại đầu tư giữa hai nước.
Chủ tịch nước đề nghị Singapore hỗ trợ Việt Nam nâng cao chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Qua đó, tạo thuận lợi cho các sản phẩm của Việt Nam thâm nhập vào thị trường Singapore và từ Singapore đi các nước khác.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp Singapore tiếp tục mở rộng, đầu tư xây dựng các khu công nghệ cao.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước nhắc lại lời mời ngài Thủ tướng Lý Hiển Long sang dự hội nghị cấp cao APEC 25.
Tổ chức vào cuối năm nay tại thành phố Đà Nẵng.
Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long bày tỏ vui mừng nhận thấy mối quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Qua đó thúc đẩy hợp tác đầu tư giữa hai bên, nhất là về kinh tế, thương mại.
Thủ tướng Lý Hiển Long mong muốn nhà nước và chính phủ Việt Nam tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Để ngày càng có nhiều nhà đầu tư của Singapore đến đầu tư tại Việt Nam.
Cảm ơn Chủ tịch nước mời tham dự hội nghị cấp cao APEC.
Thủ tướng Lý Hiển Long cho biết đang rất trông đợi được đến Đà Nẵng và dự hội nghị APEC.
Khẳng định Singapore sẽ ủng hộ hết mình để Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25 tại thành phố Đà Nẵng.